Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản đối với bị cáo Trần Quý Thanh.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Và hai con gái là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Bị cáo Trần Quý Thanh và hai con gái bị truy tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
theo khoảng 4 điều 175 Bộ Luật Hình sự.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến năm 2020, bị cáo Trần Quý Thanh và Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Thông qua môi giới đã cho 4 cá nhân vay tiền với lãi suất 3% trên một tháng.
Điều kiện kèm theo là yêu cầu chủ tài sản dự án phải ký hợp đồng chuyển nhượng tài sản.
Cổ phần của dự án để che giấu bản chất cho vay.
Khi bên đi vay thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc và lãi theo thỏa thuận.
Thì các bị cáo lấy lý do vi phạm các điều khoản hợp đồng để không trả lại tài sản.
Theo cơ quan điều tra, tổng giá trị tài sản chiếm đoạt đối với các bị hại là hơn 1.048 tỷ đồng.
Trong vụ án này, bị cáo Trần Quý Thanh là người chịu trách nhiệm chính.
Tiếp theo là hai con gái Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Phiên tòa diễn ra từ ngày 23 đến 25 tháng 4.
Theo thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Vào trung tuần tháng 4 vừa qua, trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đã có mưa vừa có nơi mưa to cục bộ.
Kèm theo rông lốc đã gây thiệt hại về nhà ở và hoa màu của người dân ở nhiều địa phương.
Mưa to đã làm hơn 770 ngôi nhà bị tốc mái, hơn 118 hectare cây trồng bị ảnh hưởng.
Ngoài ra còn một số thiệt hại khác như cây gãy, cột điện bị đổ.
Ngay sau khi xảy ra thiệt hại, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện.
Thành phố của tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành kiểm tra giả soát, thống kê và đánh giá mức độ thiệt hại.
Tổ chức các đoàn kiểm tra hiện trường cùng chính quyền cơ sở, huy động lực lượng tại chỗ.
Hỗ trợ khắc phục các hư hỏng về nhà ở, chủ động chăm sóc cây trồng để sớm ổn định đời sống cho nhân dân.